Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống đô thị được phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân.
Mở đầu chương trình ngày hôm nay như thường lệ, chúng ta hãy cùng đến với tiểu mục Phố phường 360. Tính từ đầu năm đến nay, cả nước đã ghi nhận 23 vụ cháy các quán karaoke. Thực tế qua kiểm tra đều phát hiện những quán này đều có những vi phạm về điều kiện hoạt động kinh doanh. Trước thực trạng này, Thành ủy Hà Nội đã chỉ đạo từ ngày
tiểu mục phố phường ba trăm sáu mươi
Đã cân nhắc đưa ra chỉ thị tạm dừng hoạt động toàn bộ hoạt động karaoke đến hết năm 2016 để rà soát quản lý chặt chẽ tất cả các cơ sở.
Có thể nói hoạt động karaoke về căn bản là một hoạt động vui chơi giải trí lành mạnh.
Tạo sự giải trí cho tất cả các đối tượng.
Nhưng sau những sự cố nghiêm trọng vừa qua, người dân đã đặt sự an toàn lên hàng đầu.
Mới đây, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đã có buổi làm việc với lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về tình hình công tác khám chữa bệnh trên địa bàn.
Qua đó lưu ý thành phố Hồ Chí Minh cần đổi mới phương thức phòng chống.
Nhằm ngăn chặn dịch bệnh Zika hiệu quả.
Thời gian qua, mặc dù đã triển khai liên tục các đợt rà soát, giám sát chặt chẽ các cụm dân cư.
Cũng như những điểm có ca bệnh sốt xuất huyết và Zika.
Tuy nhiên, công tác phòng chống bệnh tại cơ sở vẫn còn lơ là, chưa làm hết trách nhiệm.
Công tác chỉ đạo phát hiện và tuyên truyền đến người dân về phòng chống Zika và sốt xuất huyết.
Tại nhiều nơi còn chưa nghiêm.
Vừa qua, tại thành phố Đà Nẵng đã diễn ra hội thảo giải pháp tổng thể xây dựng đô thị thông minh.
Do Ủy ban nhân dân thành phố và Viện Chiến lược Thông tin và Truyền thông thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp tổ chức.
Tại hội thảo, các chuyên gia đến từ các quốc gia đã cùng trao đổi về những mối quan tâm hàng đầu hiện nay.
Trong việc xây dựng triển khai mô hình thành phố thông minh và đề xuất các giải pháp cho bài toán phát triển gắn với điều kiện thực tế của Đà Nẵng.
Các chuyên gia quốc tế nhấn mạnh thành phố thông minh không đơn thuần là thành phố ứng dụng công nghệ thông tin.
Mà bản chất của nó phải là sự liên thông, kết nối thông tin, phát triển đô thị theo chiều sâu, đổi mới cơ chế và thể chế trong một tổng thể các giải pháp toàn diện.
Được đánh giá là địa phương có triển vọng phát triển thành đô thị thông minh hàng đầu ở Việt Nam.
Với điều kiện hạ tầng công nghệ thông tin tốt, Đà Nẵng cần lựa chọn lĩnh vực ưu tiên và công nghệ phù hợp với năng lực quản lý điều hành của thành phố.
Từ đó có chiến lược cũng như các bước triển khai cụ thể để xây dựng và phát triển mô hình đô thị thông minh.
Trong tháng 11, Chi cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành tiêu hủy số lượng lớn hàng giả, hàng kém chất lượng và độc hại với tổng giá trị lên đến 11 tỷ đồng.
Lượng hàng hóa được tiêu hủy lần này rất đa dạng, bao gồm gần 70.000 mặt hàng thực phẩm chức năng, mỹ phẩm, rượu, đồ chơi trẻ em, thuốc tây, phụ kiện điện thoại.
Đặc biệt trong đó có gần 10 tấn hóa chất độc hại.
Đây là toàn bộ số hàng hóa đã được quản lý thị trường thành phố Hồ Chí Minh phát hiện và thu giữ trong hàng trăm vụ kiểm tra tại các cơ sở kinh doanh, sản xuất trên địa bàn.
Các sai phạm chủ yếu là hàng không có nguồn gốc xuất xứ, hàng giả, hàng kém chất lượng và một số hàng độc hại.
Sau khi hoàn tất các thủ tục thì đơn vị này đã ra quyết định tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố Hồ Chí Minh tính đến 21 giờ ngày 10 tháng 11 năm 2016 đã có 12 trên 24 quận huyện ghi nhận ca bệnh do virus Zika.
Đứng trước nguy cơ dịch có thể bùng phát, thành phố đang đẩy mạnh công tác phòng chống dịch bệnh vào các khu nhà trọ, khu lưu trú của công nhân.
Song song đó, việc tầm soát dịch bệnh tại các bệnh viện phụ sản lớn tại thành phố Hồ Chí Minh được coi là trọng điểm của công tác phòng dịch ở thời khắc quan trọng này.
Tính đến thời điểm này, thành phố Hồ Chí Minh đang có tỷ lệ người.
Và địa bàn mắc bệnh Zika bị phát hiện cao, đứng đầu trong cả nước. Trước tác hại của bệnh Zika với thai phụ, gây dị tật đầu nhỏ ở trẻ sơ sinh.
Thêm nữa mới đây, theo nghiên cứu mới của nhà khoa học Michael Diamond thuộc trường Đại học Y Washington ở St. Louis.
Virus Zika có khả năng làm tinh hoàn của chuột bị nhiễm Zika teo nhỏ khoảng 90% về trọng lượng.
Trong khi lượng tinh trùng trung bình giảm 3/4, thậm chí còn cao hơn nữa.
Và nhiều khả năng đây có thể là tổn thương vĩnh viễn.
Đó cũng sẽ là căn cứ để nghiên cứu sâu hơn nhằm xác định liệu Zika có gây tác động tiêu cực tương tự ở nam giới hay không.
Khi mà một số thông tin liên quan cho thấy loại virus này có thể xâm nhập vào hệ thống sinh sản của nam giới.
Và tồn tại được trong tinh dịch cũng như tinh trùng.
Lãnh đạo chính quyền thành phố Hồ Chí Minh và Bộ Y tế đang có những động thái quyết tâm không để thành phố bùng phát dịch Zika.
Quyết tâm ấy thể hiện không chỉ bằng các cuộc họp, bằng việc thành lập 6 đoàn kiểm tra hay ban phòng chống Zika.
Mà bằng các động thái thiết thực, xuống địa bàn chỉ đạo trực tiếp thay vì ra công văn, ban hành văn bản hành chính.
Phát động trong toàn thành phố là người dân hưởng ứng là làm là tổng vệ sinh, làm sạch đẹp môi trường vào cái ngày thứ bảy.
Chủ nhật để là cùng là diệt các cái ổ lăng quăng, muỗi là những cái điều kiện mà dễ phát sinh ra cái bệnh này.
Thì kiên quyết là phải làm cho bằng được.
Sở Tài nguyên Môi trường phối hợp với Sở Y tế cùng với đoàn thanh niên là tổ chức ra quân các cái ngày thứ bảy.
Chủ nhật là tổng vệ sinh, làm sạch đẹp môi trường và tổ chức phun xịt thuốc ở các cái vùng mà có nghi ngờ là có ổ dịch.
Phát hiện là có.
Cái bệnh do virus Zika gây ra. Dập dịch Zika tại các khu nhà trọ, khu lưu trú của công nhân là trọng tâm đầu tiên của các cơ quan chức năng thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 16 khu chế xuất, khu công nghiệp với hơn 300.000 công nhân.
Phần lớn là nữ, đến lao động từ ngoại tỉnh, hầu hết đang ở độ tuổi sinh sản, là đối tượng chính của virus Zika.
Họ chủ yếu sinh sống trong các khu nhà trọ, hẻm lao động gần các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Nơi có không gian chật hẹp, cơ sở vật chất kém và vệ sinh môi trường không tốt.
Đây chính là điều kiện thuận lợi cho việc phát sinh muỗi, mầm mống của nhiều loại dịch bệnh, trong đó có virus Zika.
Chính vì vậy, để công nhân, người dân ở các xóm lao động hiểu về tác hại của Zika và chung tay bảo vệ môi trường sống sạch hơn.
Được coi là mục tiêu hàng đầu ở thời điểm này.
Điều đáng ghi nhận chính là các chủ nhà trọ đã cùng chính quyền chủ động thực hiện và vận động người thuê nhà trọ.
Phòng chống Zika.
Zika biểu hiện bản thân bệnh Zika biểu hiện thông thường là bệnh nhẹ thôi.
Tuy nhiên, người ta lo ngại đối với bệnh Zika cái nguy hiểm đó chính là gì?
Lo ngại đến ở các phụ nữ mang thai.
Nếu mà người phụ nữ mang thai nhiễm virus Zika, đặc biệt trong 3 tháng đầu của thai kỳ.
Thì cái nguy cơ sau này khi sinh ra em bé sẽ mang cái dị tật đầu nhỏ.
Hoặc là mang các cái dị tật bẩm sinh khác liên quan đến thính lực, liên quan đến cái mắt.
Chúng tôi thì về thì cũng.
Có phổ biến lại với dân trong các tổ thì nói lại đi từng hộ.
Mà ở đây là hộ khổ một cái là đa số là công nhân.
Thành ra mấy cái chủ nhà trọ đó cho mướn nhà nó thì phải lo dọn nhiều hơn là công nhân.
Mình cũng nhắc nhở tối, thí dụ tối rồi công nhân về đó thì tôi thường hay đi kiểm tra.
Tối về coi nó về đủ chưa, ngủ có mùng mô đó.
Thành cái đó tôi cũng hay quan tâm, ngủ không mùng thì tôi la mấy em phải ngủ có mùng.
Với việc đi khảo sát thực tế với người dân, giờ thì hầu hết công nhân ở các khu trọ.
Đều nắm được các kiến thức cơ bản về virus Zika, cũng như cách phòng chống một cách thiết thực hiệu quả.
Như khu phố 5, phường Linh Xuân, quận Thủ Đức, vốn là địa bàn có nhiều nhà trọ dành cho công nhân.
Lao động nghèo lưu trú là một ví dụ.
Mình lau chùi sạch sẽ, đồ dùng đồ của mình giặt giũ mình lột ra.
Mình giặt mình đem vô mình thay hàng ngày, mình thay đổi rồi nước nôi đồ của mình.
Mỗi ngày mình mỗi đổ, mình chùi thùng chùi đồ, mình chọn mình đi làm, sáng mình quét.
Mình lau mình xịt cái chai xịt mũi.
Tất nhiên, phòng chống dịch Zika bùng phát là điều cần thiết.
Nhưng không để các sản phụ hoang mang lo lắng, bởi sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe thai nhi.
Có thể dẫn đến nguy cơ gây ra những bệnh khác cũng là một nhiệm vụ quan trọng của ngành y tế thành phố.
Nhằm giúp phát hiện sớm các bệnh trong thai kỳ cho thai phụ.
Các bệnh viện phụ sản như Từ Dũ, Hùng Vương.
Đã thành lập các lớp tư vấn tiền sản cho thai phụ và phụ nữ sắp mang thai.
Nhằm giải đáp và giải quyết các vấn đề thai kỳ có yếu tố nguy cơ.
Cụ thể như nguy cơ về tim bẩm sinh, về dị tật, về bệnh di truyền và Zika.
Có bị sốt hay bị bệnh trong 3 tháng đầu này là chúng tôi phải hỏi.
Và khi những người mà trong mấy ngày trước tôi có bị sốt, nóng lạnh.
Rồi chảy nước mắt, chảy nước mũi, đau khớp.
Thì những bác sĩ nó giống như các trường hợp chúng ta bị cúm hoặc là nhiễm siêu vi.
Những cái dấu hiệu nhiễm siêu vi đó thì chúng tôi sẽ tư vấn rõ cho bệnh nhân.
Và cái nào thuộc về nhóm mà có khả năng bị nhiễm cái này.
Thì chúng tôi sẽ tư vấn cho bệnh nhân là đi thử làm xét nghiệm.
Những ngày qua, số lượng thai phụ quan tâm tìm hiểu về các vấn đề liên quan đến Zika đã tăng lên.
Tuy nhiên, khi được thăm khám rõ ràng, những thai phụ đã an tâm hơn hẳn.
Virus Zika là do muỗi vằn truyền dịch Zika vào phụ nữ mang thai.
Có thể là gây chứng đầu nhỏ em bé.
Chị cũng rất là hoang mang, nhưng mà khi được những bác sĩ phổ biến những thông tin.
Mình cảm thấy là mình bớt lo rồi.
Chị cũng hay lên mạng để tìm những thông tin để có những biện pháp phòng tránh.
Giống như là không cho muỗi chích mình.
Chị hay thoa kem chống muỗi, sử dụng nhang muỗi, ngủ ủ mùng.
Để đối đầu với bệnh dịch như khuyến cáo của ngành y tế trên toàn thế giới.
Việc trước tiên là phải bình tĩnh.
Và hiểu rõ về bệnh để phòng chống.
Thành phố Hồ Chí Minh đang cùng với những người dân của mình.
Thực hiện những điều ấy trước dịch Zika.
Bắt đầu từ việc gần dân, nói cho dân hiểu.
Dọc bãi sông Hồng, dưới chân cầu Vĩnh Tuy, phía quận Long Biên.
Có một vùng mênh mông hoa cỏ.
Thảo nguyên hoa Long Biên ngày càng có sức thu hút lớn với các bạn trẻ thủ đô.
Mang đến những trải nghiệm thú vị cho những người yêu thích chụp ảnh.
Ít ai biết rằng không gian tươi đẹp này.
Vốn là vùng đất bãi bồi, được hồi sinh từ đôi bàn tay cần cù.
Khéo léo của những người nông dân vùng bãi sông Hồng.
Bên cạnh những điểm đến quen thuộc như bãi lau cạnh cầu Long Biên.
Vườn hoa Nhật Tân, thung lũng hoa Hồ Tây.
Bãi lau khu đô thị Việt Hưng, vườn hoa cải Long Biên.
Năm nay người Hà Nội yêu cây cỏ có thể tìm đến Thảo Nguyên Hoa.
Nằm ở vùng bãi sông Hồng thuộc phường Long Biên, quận Long Biên.
Chỉ với 20 phút di chuyển từ trung tâm Hà Nội đi theo hướng đê Long Biên.
Vườn hoa có diện tích khoảng 6 hectare, được trồng hàng chục loại hoa tuyệt đẹp.
Cùng với những ngoại cảnh được dựng công phu, sáng tạo.
Tạo nên những mảng màu sắc tuyệt đẹp cùng nhiều góc chụp ấn tượng.
Nơi đây là thiên đường của rất nhiều loài hoa như cúc họa mi.
Hồng tố nữ, hoa súng tím, hoa thạch thảo.
Chủ nhân Thảo Nguyên Hoa xây dựng nên khu vườn dành cho những người yêu hoa.
Đến chụp ảnh lưu niệm, ảnh cưới để giữ lại những khoảnh khắc đẹp.
Đáng nhớ của mình bên người thân.
Phim trường bao gồm cả cảnh trong nhà và ngoài trời.
Được xây dựng với xu hướng mới nhất nên hoàn toàn mới lạ.
Thậm chí chủ nhân còn xây dựng cả không gian mô phỏng trang trại chăn nuôi cừu.
Ngay tại thảo nguyên Hoa Long Biên.
mang đến cho bạn những trải nghiệm đầy thú vị. Trước tiên thì cái thảo nguyên này đã giải quyết được về công tác quản lý đất đai, đã đưa vào quản lý đất đai. Thứ hai nữa là giải quyết công ăn việc làm. Thứ ba nữa là đã thu được nguồn ngân sách cho địa phương của Ủy ban phường Long Biên.
Cách biệt chỉ một dòng sông, thoát ra khỏi phố thị ồn ào náo nhiệt.
Thảo Nguyên Hoa nằm yên bình dưới chân cầu Vĩnh Tuy.
Như một điểm nhấn cho nhiều bạn trẻ mê chụp ảnh.
Muốn cái bộ ảnh cưới nó ngập tràn những cái không gian thiên nhiên và có nhiều hoa ấy.
Chúng tôi quyết định là chọn cái khu Thảo Nguyên Hoa ở bên Long Biên này để chụp cái bộ ảnh cưới này.
Được các bạn giới thiệu là khu vực này là một cái vườn hoa.
Rất là tự nhiên, hoang dã và không có bàn tay nhân tạo nhiều.
Chính vì thế nên hôm nay chúng tôi cũng đã đến đây vào một ngày nghỉ.
Sau những tuần làm việc vất vả thì hôm nay chúng tôi đã đến đây.
Để thư giãn, chụp ảnh để ghi lại khoảng khắc của mình của cái cuối thu Hà Nội.
Ngước tầm mắt ra xa, những tòa nhà cao ngút, những cây cầu, con đường đông đúc.
Mới thấy quý biết bao những không gian xanh.
Vùng đất bãi còn rất nhiều những vùng đất bỏ hoang lãng phí.
Mô hình hoa này có lẽ sẽ là gợi ý cho những nhà kinh doanh.
Yêu cây cỏ, muốn thử sức mình với ruộng đồng.
Tìm đến những vùng đất bạc màu để khiến đất nở hoa.